Thưa quý vị, theo bản tin dịch COVID-19 vào ngày 9 tháng 10 của Bộ Y tế cho biết.
Trong ngày có 1.319 bệnh nhân khỏi bệnh, nâng tổng số khỏi tại Việt Nam lên bảy trăm sáu.
60.801 ca, có 9 trên 62 tỉnh thành phố đã qua 14 ngày không ghi nhận trường hợp nhiễm mới trong nước.
Tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong mười bốn ngày qua.
Và trong ngày thì ghi nhận 4.513 ca mắc COVID-19 tại thành phố Hồ Chí Minh và 39 tỉnh thành phố, giảm 261 ca so với ngày hôm qua.
Còn tại Hà Nội, chiều nay thì không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới và trong ngày thành phố ghi nhận 6 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly.